Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Canada, cơ quan y tế tại quốc gia Bắc Mỹ này ghi nhận.
Số ca nhập viện tiếp tục gia tăng, song giai đoạn tồi tệ nhất của biến thể Omicron thì đã qua.
Reuters đưa tin, biến thể Omicron lan rộng ở Canada kể từ tháng 12 năm 2021, nhanh chóng giành vị trí thống trị.
Của biến thể Delta và buộc các nhà chức trách phải áp đặt các biện pháp hạn chế đối với các doanh nghiệp.
Và các cuộc tụ họp xã hội.
Tại cuộc họp vào ngày 28 tháng 1, Giám đốc Y tế Công cộng Canada, bà Theresa Tam cho biết.
Nhiều chỉ số bao gồm số ca nhiễm hàng ngày và tỷ lệ xét nghiệm COVID-19 dương tính hiện tại cho thấy.
Số lượng ca nhiễm Omicron đã tăng đến đỉnh điểm trên toàn quốc.
Bà Thom nói, đạt đến đỉnh điểm là một chuyện, nhưng qua dốc phía bên kia của làn sóng sẽ có rất nhiều người.
Có thể bị nhiễm bệnh và một số người trong số họ có thể bị nhiễm biến chủng phụ BA của biến thể Omicron.
Canada đã phát hiện hơn 100 ca mắc biến chủng BA2, loại biến thể không có đột biến đặc trưng được tìm thấy.
Ở Omicron có thể giúp phân biệt nó với Delta một cách dễ dàng.
Tuy nhiên, chủng biến thể Omicron ban đầu BA.1 vẫn đứng sau phần lớn các ca COVID-19 ở nước này.
Canada vào ngày 26 tháng 1 ghi nhận số ca mắc trung bình trong 7 ngày giảm 28% so với tuần trước đó.
Nhưng số ca nhập viện do Covid-19 tiếp tục tăng và hơn 1.200 bệnh nhân đang được điều trị.
Tới các đơn vị chăm sóc đặc biệt mỗi ngày. Giám đốc Y tế công cộng Canada lưu ý.
hiện tại các chỉ báo vẫn đang tăng lên đây là lý do tại sao điều quan trọng là phải hạn chế lây lan càng nhiều càng nhiều
Sao điều quan trọng là phải hạn chế lây lan càng nhiều.